Chỉ còn chưa đầy một tuần nữa là đến Tết Trung Thu, thời điểm này tại nhiều tuyến phố của thủ đô Hà Nội.
Không khí mua bán bánh trung thu đã diễn ra khá tấp nập.
Thị trường bánh trung thu năm nay được ghi nhận có nhiều loại sản phẩm cho các phân khúc bánh khác nhau.
Thế nhưng cùng với đó cũng còn không ít sản phẩm trôi nổi, không rõ nguồn gốc được bán ra.
Giá bán giao động từ 45.000 đến 60.000 đồng một sản phẩm. Hiện riêng thị trường Hà Nội đã có tới hàng chục thương hiệu.
Và sản phẩm bánh trung thu các loại.
Cùng với đó, trên mạng xã hội, các kênh bán hàng online cũng giao bán bánh trung thu.
Được quảng cáo nhập khẩu từ Malaysia, Hồng Kông Trung Quốc, Đài Loan Trung Quốc.
Thế nhưng, liên tiếp trong gần một tháng qua, lực lượng quản lý thị trường lại thu giữ được hàng trăm nghìn bánh trung thu.
Ngàn lớp nhân trứng chảy nhập lậu, không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc nhập khẩu.
và không có giấy kiểm nghiệm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Cơ quan chức năng cũng khuyến cáo người tiêu dùng chỉ mua và sử dụng các sản phẩm thực phẩm bánh kẹo có nguồn gốc.
Xuất xứ rõ ràng, kiểm tra kỹ nhãn mác, điều kiện bảo quản trước khi sử dụng.